Vào khoảng 17 h 30 phút ngày năm tháng 8 đã xảy ra một vụ cháy tại một kho chứa hàng trên tỉnh lộ 741.
Đoạn qua phường Bình Hòa, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Rất may, lực lượng chức năng của tỉnh đã kịp thời khống chế đám cháy, tránh lan ra khu ngoài dân cư.
Ngay khi vụ cháy xảy ra, nhiều người dân sống trong khu vực đã sử dụng các phương tiện chữa cháy tại chỗ để dập lửa.
Tại kho hàng khi đám cháy xảy ra không có người vì các công nhân đã ra về hết.
Cửa kho bị khóa nên gây khó khăn cho việc tiếp cận hiện trường.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy của thị xã Thuận An và các khu công nghiệp gần đó đã điều động hơn 10 xe chữa cháy chuyên dụng.
Cùng hàng chục chiến sĩ tới hiện trường dập lửa.
Do là kho hàng chứa toàn bao bố nên lửa vẫn cháy âm ỉ bên trong kho.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy phải tìm mọi cách để đưa nước vào bên trong kho chứa hàng để dập lửa.
Nguyên nhân ban đầu vụ.
Cháy được xác định là do chập điện.